Thưa quý vị và các bạn, hình ảnh người lính trong lực lượng quân đội nhân dân Việt.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Chương trình Tình yêu Hà Nội số 4 do Truyền hình Nhân dân phối hợp với Hội Âm nhạc Hà Nội thực hiện xin dừng lại tại đây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Tình yêu Hà Nội tiếp theo của năm.